Hiện nay, dịch sốt xuất huyết đang có diễn biến phức tạp tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tại Bắc Ninh, toàn tỉnh đã có 449 ca mắc ở cả 8 trên 8 huyện, thị xã, thành phố.
Dịch bệnh tăng nhanh đang đặt ra những thách thức lớn đối với ngành y tế của tỉnh Bắc Ninh.
Tại khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Hầu hết các phòng trong khoa đều chật kín bệnh nhân.
Bệnh nhân này là một sinh viên năm cuối trường Đại học Kiến trúc Hà Nội.
Hiện đang làm thêm tại công ty kiến trúc ở quận Hà Đông.
Mắc sốt xuất huyết nghi lây tại công ty, vì ở đó cũng đã có hai trường hợp mắc.
Hay như con trai của gia đình này chỉ ra Hà Nội chơi vài ngày.
Về cũng phát sốt và được chẩn đoán sốt xuất huyết. Vào đây thì các bác sĩ ở đây coi như đưa khám xét và lấy xét nghiệm và đưa con tôi vào phòng để điều trị tích cực suốt từ hôm qua rồi. Thế thì cái bệnh sốt huyết này.
Tôi nghĩ là nó lây từ Hà Nội rồi chứ không phải là ở Thuận Thành này. Đấy, thì tại vì ở xung quanh cùng mấy phòng này thì cũng có mấy bệnh nhân cũng đi từ Hà Nội về cả, đều bị mắc cái bệnh này cả.
Còn tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Ninh, trung bình mỗi ngày có khoảng 10 bệnh nhân sốt xuất huyết được xuất và nhập viện.
Ngoài những bệnh nhân đến cấp cứu khám trực tiếp tại đây.
Nhiều bệnh nhân cao tuổi có thể trạng yếu cũng được các tuyến huyện chuyển lên tuyến tỉnh điều trị.
Tôi ở nhà mấy hôm thì người nó cứ mệt mệt, xong rồi nó quay lên là nó sốt.
Nó sốt thì.
Đến bác sĩ thì bác sĩ đo cho tôi là sốt lên 39 độ.
Thì tôi xuống trung tâm huyện tôi khám thì người ta đo cho tôi là người ta thấy tôi là thiếu tiểu cầu nhiều quá.
Thì người ta điều tôi lên trên này.
Sốt xuất huyết là bệnh do virus, cho nên là bệnh này thì chưa có vaccine điều trị, chưa có vaccine để phòng bệnh.
Và cái biện pháp điều trị thì cũng chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Điều trị sốt xuất huyết thì chủ yếu là điều trị triệu chứng.
Tức là khi mà bệnh nhân.
Ở nhà dùng thuốc, ví dụ như là bệnh nhân có sốt xuất huyết độ 1, độ 2.
Khi ở nhà thì cũng chỉ điều trị các triệu chứng về sốt.
Ví dụ sốt cao thì chúng ta dùng hạ sốt hoặc là uống bù điện giải bằng oresol hoặc là uống nước hoa quả trái cây.
Thế còn khi đến viện thì cái phác đồ điều trị sốt huyết cũng chỉ là bù dịch.
Theo cái mức độ mất nước của bệnh nhân, theo cái xét nghiệm về hàng ngày hoặc là điều trị bằng hạ sốt.
Đấy là những cái điều trị triệu chứng chứ cũng không có thuốc điều trị đặc hiệu. Theo báo cáo của.
Trung tâm Y tế dự phòng tỉnh Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh xuất hiện ca sốt xuất huyết đầu tiên vào tháng 1 năm 2000.
Những tháng tiếp theo, số ca mắc giải rác vài trường hợp.
Sau đó tập trung tăng mạnh vào tháng 7, 153 trường hợp và tháng 8, 271 trường hợp.
Trong đó có 26 ổ dịch tại 8 trên 8 huyện thị xã, thành phố.
Hiện còn 8 ổ dịch đang hoạt động.
Bắc Ninh là cái vùng đô thị hóa rất nhanh và công nhân lao động từ các nơi đổ về rất nhiều.
Những cái vùng mà điều kiện sinh sống của người lao động cũng như người dân chật chội.
Thì cái vùng ấy rất có nguy cơ bùng phát dịch.
Thì chúng tôi tất cả triển khai cái hoạt động phòng chống dịch sốt xuất huyết trên toàn địa bàn.
Nhưng chúng tôi chú trọng những địa bàn mà khu tập trung dân cư đông và những vùng đô thị hóa nhanh.
Để làm sao hạn chế cái nguồn lây phát tán trong cộng đồng.
Dập dịch triệt để kịp thời.
Bên cạnh việc cần phát huy tối đa hiệu quả của mạng lưới y tế thôn, y tế tư nhân, y tế cơ quan.
Xí nghiệp trường học, đặc biệt là mạng lưới cộng tác viên phòng chống dịch.
Nhằm nắm bắt thông tin, báo cáo kịp thời ca bệnh, ổ dịch để kịp thời xử lý.
Quan trọng hơn cả là ý thức trách nhiệm của mỗi người dân trong việc vệ sinh môi trường.
Để hạn chế tối đa sự phát triển của long quăng bọ gậy, phòng mũi đốt để chủ động phòng bệnh hiệu quả.